Và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, theo số liệu từ Tổng cục Thống kê, Bộ Kế hoạch và
Đầu tư, tháng 12 năm 2017, cả nước có 10.814 doanh nghiệp thành lập mới với số vốn đăng ký là 164,1 nghìn tỷ đồng.
Tính chung cả năm 2017, cả nước có 126.859 doanh nghiệp thành lập mới, với tổng số vốn đăng ký là 1.295,9 nghìn tỷ đồng.
Tăng 15,2% về số doanh nghiệp và 45,4% về số vốn đăng ký so với năm 2016.
Số vốn đăng ký bình quân một doanh nghiệp thành lập mới trong năm 2017 đạt 10,2 tỷ đồng, tăng 26,2% so.

Theo tính toán của Tổng cục Thống kê, nếu tính cả 1.869,3 nghìn tỷ đồng của hơn 35,2 nghìn lượt doanh nghiệp thay đổi tăng vốn.
Thì tổng số vốn bổ sung vào nền kinh tế trong năm 2017 là 3.165,2 nghìn tỷ đồng.
Bên cạnh số doanh nghiệp thành lập mới, năm 2017 cũng có 26.448 doanh nghiệp quay trở lại hoạt động.
Giảm 9%.
Với năm trước, nâng tổng số doanh nghiệp thành lập mới và quay trở lại hoạt động trong năm đạt 153,3 nghìn doanh nghiệp.
Tổng số lao động đăng ký của các doanh nghiệp thành lập mới trong năm 2017 là 1.161,3 nghìn người, giảm 8,4% so với.
Hôm nay, dự án khu du lịch ven biển mang tên Rosa Alba Resort Phú Yên chính thức được công bố.
Công trình được xây dựng tại khu đất ven biển trên đường Độc Lập, thành phố Tuy Hòa.
Đây là trục đường chính.
Tỉnh Phú Yên quy hoạch phát triển du lịch biển.
Khu du lịch cấp cao Rosa Alba Resort Phú Yên được xây dựng trên diện tích 56.304 m2.
Có tổng vốn đầu tư khoảng 600 tỷ đồng.
Từ nguồn vốn trong nước. Tất cả các hạng mục của dự án đều đáp ứng tiêu chuẩn 5 sao.
Thời gian dự kiến đưa vào khai thác sử dụng trong quý 2 năm 2019.
Dự án này mở ra một cơ hội cho tỉnh Phú Yên phát triển về thế mạnh du lịch địa phương.
Gồm nghỉ dưỡng gắn với du lịch biển.
Đây là lĩnh vực lâu nay tỉnh Phú Yên chưa tìm được nhà đầu tư thực sự có năng lực về tài chính.
Trong quá trình triển khai dự án.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã chỉ đạo các cơ quan chức năng cùng nhà đầu tư.
Thực hiện đầy đủ các thủ tục trình tự theo quy định.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Định.
Dựa trên kê khai thiệt hại của các chủ tàu.
Sở đã yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Nam Triệu.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Nguyên Dương hỗ trợ thiệt hại cho 19 chủ tàu cá.
Với số tiền là 45 tỷ 600 triệu đồng.
Trong đó công ty Nam Triệu hỗ trợ hơn 36 tỷ 544 triệu đồng.
Công ty Đại Nguyên Dương hơn 9 tỷ đồng.
Tại cuộc họp, các chủ tàu thép bị hư hỏng đã đề nghị các công ty đóng tàu.
Nhanh chóng triển khai sửa chữa ngay những hư hỏng của các con tàu thép.
Kể cả hư hỏng cũ và hư hỏng mới phát sinh.
Các chủ tàu cũng đề nghị công ty đóng tàu sớm trả.
Các khoản đền bù và hỗ trợ cho ngư dân trong quá trình tàu thép.
Phải nằm bờ do hư hỏng.
Phát biểu kết luận tại cuộc họp, lãnh đạo tỉnh Bình Định yêu cầu công ty đóng tàu.
Và các chủ tàu cần tiếp tục ngồi lại để bàn bạc phương án đền bù.
Hỗ trợ một cách hợp tình, hợp lý và thỏa đáng.
Đối với những hư hỏng, hai công ty cần đẩy nhanh tiến độ sửa chữa.
Để kịp thời hoàn thành bàn giao vào ngày 15 tháng 1 năm 2020.
Trận mưa lũ tháng 10 năm 2017 tại tỉnh Yên Bái.
Đã gây ra nhiều thiệt hại nặng nề về tài sản và nhà cửa.
Các công trình phúc lợi trong đó có nguồn vốn chính sách tín dụng ưu đãi.
Cho ba huyện Văn Chấn, Trạm Tấu, Văn Yên và thị xã Nghĩa Lộ.
Rất nhiều gia đình lâm vào hoàn cảnh khó khăn.
Cùng với việc giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả thiên tai.
Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện Văn Chấn đã triển khai kịp thời nhiều giải pháp.
Giúp bà con vùng lũ vượt qua khó khăn trước mắt, từng bước ổn định cuộc sống.
Ngay sau trận lũ đi qua, các cán bộ tín dụng đã bám sát cơ sở.
Phối hợp chặt chẽ với lãnh đạo xã, trưởng bản, tổ tiết kiệm và vay vốn.
Thực hiện công tác rà soát, thống kê thiệt hại từ vốn vay các chương trình tín dụng ưu đãi.
Lắng nghe ý kiến, nguyện vọng và hướng dẫn bà con lập hồ sơ đề nghị xử lý nợ rủi ro theo quy định.
Hộ gia đình anh Đồng Văn Hoàn, bản Thón, xã Phúc Sơn vay 40 triệu.
Từ chương trình vay ưu đãi cho hộ nghèo để mua trâu sinh sản.
Thế nhưng khi lũ bất ngờ đổ về trong đêm, gia đình anh không kịp di rời tài sản.
Nhà cửa thiệt hại cả con trâu mua từ nguồn vốn tín dụng ưu đãi.
hộ gia đình anh đồng văn hoàn bản thón xã phúc sơn vay bốn mươi triệu
từ chương trình vay yêu đái cho hộ nghèo để mua trâu sinh sản
hộ gia đình anh đồng văn hoàn bản thón xã phúc sơn vay bốn mươi triệu
Sau trận lũ của huyện Văn Chấn, 7 hộ vay nguồn vốn ưu đãi của Ngân hàng Chính sách Xã hội bị thiệt hại hoàn toàn là 162 triệu đồng. Và sau.
hộ gia đình anh đồng văn hoàn bản thón xã phúc sơn vay bốn mươi triệu

từ chương trình vay yêu đái cho hộ nghèo để mua trâu sinh sản

Để chia sẻ khó khăn với người dân, phương án mà Ngân hàng Chính sách Xã hội đưa ra.
Là khoanh nợ từ 3 năm hoặc 5 năm đối với những trường hợp vay vốn bị thiệt hại từ 40% đến.
100% tài sản.
Ngoài ra sẽ tiếp tục xem xét nhu cầu của bà con để cho vay bổ sung, cho vay mới.
Giúp bà con có nguồn vốn kịp thời duy trì sản xuất, ổn định đời sống.
Được vay vốn vào đầu năm 2018, tạo đà cho bà con vùng lũ giảm nghèo nhanh và bền vững.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đồng ý chủ trương để hai doanh nghiệp tổ chức bắn pháo hoa.
Và biểu diễn nghệ thuật vào tối giao thừa Tết Dương lịch 2019.
Nhân kỷ niệm 21 năm Đà Nẵng trở thành thành phố trực thuộc Trung ương.
Ngày 1 tháng 1 năm 1997, ngày 1 tháng 1 năm.
2018 với 100% kinh phí do doanh nghiệp chi trả theo chủ trương xã hội hóa.
đêm giao thừa tết dương lịch hai nghìn mười tám
tại tp đà nẵng sẽ tổ chức hai doanh nghiệp tổ chức bán pháo hoa và biểu diễn nghệ thuật
Điểm bắn pháo hoa trên sông Hàn và tại tổ hợp du lịch và giải trí Coco Bay Đà Nẵng.
Điểm bắn pháo hoa trên sông Hàn, phía bắc cầu Rồng sẽ diễn ra vào lúc 21 h đến 21 h.
Cùng với chương trình biểu diễn nghệ thuật diễn ra tại khu công viên bờ đông Cầu Rồng.
Song song với đó sẽ diễn ra điểm bắn pháo hoa tại tổ hợp du lịch và giải trí Coco Bay Đà Nẵng.
Với 100% kinh phí do Empire chi trả theo chủ trương xã hội hóa.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng yêu cầu hai đơn vị phối hợp với các ngành chức năng.
Của thành phố, bảo đảm an toàn tuyệt đối trong mọi hoạt động.
Đặc biệt đối với quá trình tổ chức lắp đặt và bắn pháo hoa.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa thống nhất kéo dài thời gian hoạt động phố trà.
Cà phê rượu vang đặc sản địa phương trên đường Hồ Tùng Mậu, thành phố Đà Lạt.
Và các không gian hoa quanh Hồ Xuân Hương đến hết ngày hai tháng 1 năm.
2018 để phục vụ nhân dân và du khách dịp Tết Dương lịch.
Chủ trương này được triển khai theo đề nghị của ban tổ chức Festival.
Hoa Đà Lạt lần thứ 7 năm 2017 và một số đơn vị doanh nghiệp tham gia festival.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đề nghị Hiệp hội Hoa Đà Lạt.
Và các đơn vị doanh nghiệp liên quan thực hiện các biện pháp nhằm duy trì chất lượng.
Thẩm mỹ các không gian hoa, hàng hóa, dịch vụ của các gian hàng.
Và hoàn trả nguyên trạng mặt bằng khu vực sau thời gian trên.
Phố trà, cà phê, rượu vang và đặc sản Đà Lạt có 28 đơn vị, doanh nghiệp tham gia trưng bày.
Giới thiệu các sản phẩm đặc thù, thế mạnh của miền đất cao nguyên Lâm Đồng.
Và các không gian hoa quanh Hồ Xuân Hương với 30 tiểu cảnh nghệ thuật được kiến tạo bằng hoa tươi Đà Lạt.
Đây là hai trong số 16 chương trình chính của Festival Hoa Đà Lạt lần thứ 7 năm 2017.
vừa khép lại vào đêm ngày hai mươi bảy tháng mười hai
Tháng 12. Trong ngày đầu tiên của kỳ nghỉ Tết Dương lịch 2018.
Cả nước xảy ra 34 vụ tai nạn giao thông, làm chết 29 người và bị thương 32 người.
Lãnh đạo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho biết.
Theo báo cáo của Văn phòng Bộ Công an, tất cả các vụ tai nạn giao thông đều xảy ra trên đường bộ.
Đường sắt, đường thủy không có tai nạn giao thông.
Theo báo cáo của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho thấy.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ toàn quốc đã phát hiện lập biên bản 6.205 trường hợp.
Ra quyết định xử phạt 5.129 trường hợp với số tiền 4 tỷ 514 triệu đồng.
Tạm giữ 845 phương tiện vi phạm, 1.226 giấy tờ các loại.
Tước 228 giấy phép lái xe, cảnh cáo 5 trường hợp vi phạm nhẹ.
Trong ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ, đường dây nóng của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Cũng đã nhận được khoảng 30 cuộc gọi và tin nhắn phản ánh về tình hình trật tự an toàn giao thông.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã phối hợp cùng các cơ quan chức năng.
Tiến hành xác minh và xử lý các thông tin được phản ánh.
Mời quý vị và các bạn theo dõi phần tin quốc tế.
Triều Tiên không thay đổi chính sách hạt nhân và tên lửa.
Cuba đón 4,7 triệu du khách quốc tế trong năm.
2017. Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA ngày hôm nay đã đăng tải một bài viết mang tựa đề.
Không thế lực nào có thể đánh bại nền độc lập và công lý.
Trong đó khẳng định Bình Nhưỡng sẽ tiếp tục chính sách phát triển các chương trình hạt nhân và tên lửa trong năm 2015.
Theo KCNA năm 2018, Triều Tiên không có ý định thay đổi chính sách phát triển hạt nhân và tên lửa.
Đồng thời sẽ là một quốc gia sở hữu vũ khí hạt nhân có trách nhiệm.
Bài viết đồng thời nêu những sự kiện mà Triều Tiên cho là minh chứng cho sự phát triển thành công của các loại vũ khí mới.
Trong đó có cả tên lửa đạn đạo liên lục địa có thể vươn tới lãnh thổ đất liền của Mỹ.
Kể từ đầu năm tới nay, Triều Tiên đã tiến hành 16 vụ thử tên lửa, trong đó có 11 vụ thử được tiến hành.
Kể từ khi Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in nhậm chức hồi tháng 5 vừa qua.
Nước này cũng đã thực hiện vụ thử hạt nhân lần thứ sáu và mạnh nhất từ trước tới nay vào tháng 9.
Năm qua, thế giới đã chứng kiến tốc độ phi mã của đồng tiền ảo Bitcoin.
Trong tháng 12, giá trị của Bitcoin có thời điểm đã tiến gần tới ngưỡng 20.000 đô la Mỹ một Bitcoin.
Trong khi 3 tháng trước đó mới chỉ là 5.000 đô la Mỹ một bitcoin.
Tuy nhiên, trong phiên giao dịch ngày 22 tháng 12 vừa qua.
Giá trị của đồng tiền này đã sụt tới 30.
Khiến nhiều nhà đầu tư lao đao.
Trong khi đó, nhiều cảnh báo về sự phát triển của Bitcoin và các đồng tiền ảo chỉ là bong bóng với nhiều rủi ro.
Thì cũng có ý kiến lại cho rằng đây là sự nở rộ của một loại hình tài chính mới.
Bitcoin tăng giá nhanh chóng là một trong những hiện tượng tài chính nổi bật trong năm 2018.
Nhiều nhà phân tích dự đoán tiền ảo sẽ trở thành một xu hướng tài chính mới.
Và Bitcoin sẽ còn đem lại lợi nhuận lớn trong thời gian tới.
Giá đồng Bitcoin đã tăng lên gấp đôi hoặc thậm chí gấp ba.
Tuy nhiên, tôi cũng không ngạc nhiên nếu Bitcoin ở mức giá 20.000 đô la Mỹ cho đến cuối năm sau.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia nhận định đồng tiền này tiềm ẩn nhiều rủi ro đối với các nhà đầu tư.
Tôi cho rằng vấn đề pháp luật là nguy cơ lớn nhất đối với đồng Bitcoin.
Nếu luật pháp bất ngờ quy định sử dụng đồng Bitcoin là vi phạm pháp luật.
Thì sẽ đặt dấu chấm hết cho loại tiền ảo này.
Bitcoin là đồng tiền điện tử đầu tiên trên thế giới.
Đồng thời là đồng tiền điện tử phát triển nóng nhất so với các đồng tiền ảo khác.
Bitcoin có thể được trao đổi trực tiếp bằng thiết bị internet mà không cần thông qua một tổ chức tài chính trung gian nào.
Đặc điểm này khiến nhiều người cho rằng đây có thể là miếng mồi ngon cho các hoạt động phi pháp.
Như rửa tiền hay tài trợ cho các tổ chức khủng bố.
Vì thế nhiều quốc gia trên thế giới không công nhận đồng tiền ảo này.
Thậm chí cấm các công ty trong nước giao dịch bằng bitcoin.
Như Israel, Hàn Quốc, Ấn Độ, Mỹ và Thụy Sĩ.
Bộ Du lịch Cuba cho biết trong năm hai nghìn.
Quốc đảo vùng Caribe đã đón hơn 4,7 triệu lượt khách du lịch quốc tế.
Trong đó, số khách đến với khu nghỉ dưỡng biển nổi tiếng Varadero đạt kỷ lục 1,7 triệu lượt.
Nằm cách thủ đô La Habana chỉ 140 km về phía đông.
Khu nghỉ dưỡng biển Varadero nức tiếng với những bãi cát trắng tinh.
Và làn nước biển xanh trong vắt.
Cộng với di sản văn hóa phong phú và môi trường an toàn.
Người dân thân thiện, Varadero đã trở thành điểm đến du lịch hấp dẫn hàng đầu của Cuba.
Trong năm qua, cơ sở hạ tầng tại khu nghỉ dưỡng biển cũng được cải thiện mở rộng với 21.
388 phòng khách sạn, giúp tăng năng lực đón khách du lịch.
Bộ Du lịch Cuba cho biết khu nghỉ dưỡng Varadero cũng đã hồi phục hoàn toàn.
Sau ảnh hưởng của cơn bão Irma tàn phá vùng duyên hải miền Bắc Cuba hồi tháng 9 năm nay.
Du lịch hiện là lĩnh vực mang lại nguồn thu ngoại tệ lớn thứ hai cho Cuba.
với doanh thu khoảng 2,5 tỷ đô la mỗi năm. Năm.
Năm 2018, Cuba ước đón 5 triệu khách du lịch quốc tế.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt.